Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, thế giới ghi nhận tổng cộng 15.930.795 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 641.880 ca tử vong, số người bình phục là 9.716.436 người.
Mỹ tiếp tục là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất với 4.248.372 ca nhiễm và 148.490 ca tử vong.
Đều cao nhất thế giới, sau Mỹ là Brazil.
Tại châu Âu, mặc dù tình hình dịch bệnh đang được kiểm soát tốt hơn.
Nhưng số ca mắc mới trong 24 giờ qua vẫn lên tới 16.854 người.
Đưa tổng số ca bệnh ở châu lục này từ trước tới nay lên 2.751.871 người.
Lo ngại nguy cơ dịch COVID-19 tái bùng phát.
Nhiều nước châu Âu như Đức, Pháp, Italia, Tây Ban Nha quyết định siết chặt hơn nữa các biện pháp phòng dịch.
Trong khi đó, châu Phi ghi nhận tổng cộng 787.501 ca mắc COVID-19.
sau khi tổng cộng bảy trăm tám mươi bảy năm trăm linh một ca mắc covid mười chín
8.523 ca nhiễm mới trong 24 giờ.
Tại châu Á, Ấn Độ ghi nhận thêm 48.892 ca mắc.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 lên 1.337.022 người, là tâm dịch lớn thứ ba thế giới.
Trung Quốc, Hàn Quốc, Indonesia, Lào, Campuchia tiếp tục ghi nhận nhiều ca nhiễm COVID-19 mới.